Chiều nay 17 tháng 5, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã có buổi làm việc với lãnh đạo tỉnh Quảng Trị.
Cùng dự có đại diện lãnh đạo các bộ ngành trung ương.
Phát biểu ý kiến tại buổi làm việc, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc biểu dương Đảng bộ.
Chính quyền và nhân dân tỉnh Quảng Trị đã nỗ lực phấn đấu, cố gắng vượt qua khó khăn.
Đạt được những thành quả quan trọng khá toàn diện về phát triển kinh tế xã hội.
Bảo đảm an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội và thực hiện có hiệu quả chính sách an sinh xã hội.
Chăm sóc sức khỏe nhân dân, xây dựng Đảng, xây dựng hệ thống chính trị ngày càng trong sạch, vững mạnh.
Thủ tướng đề nghị trong thời gian tới, Quảng Trị cần tập trung vào khai thác các lĩnh vực có lợi thế.
Thực hiện quyết liệt công tác cải cách hành chính, tạo môi trường đầu tư kinh doanh lành mạnh, thông thoáng.
Tạo điều kiện cho doanh nghiệp vừa và nhỏ, doanh nghiệp mới thành lập, ứng dụng công nghệ mới trong phát triển kinh tế.
Nhanh chóng thúc đẩy các dự án quan trọng, đưa các dự án quan trọng vào hoạt động như cảng biển, khu công nghiệp VSIP, nhà máy điện.
Xây dựng một nền quản trị vì dân, vì doanh nghiệp, tăng cường tiếng nói của doanh nghiệp trong hoạch định chính sách.
Điều chỉnh và lập quy hoạch mới theo hướng có tầm nhìn xa hơn trong phát triển, tăng cường các hoạt động hợp tác liên kết vùng.
Để mở rộng khả năng tiếp cận thị trường, chú trọng liên kết với các tỉnh, nhất là các tỉnh miền Trung để tạo thành chuỗi sản phẩm du lịch.
Dịch vụ có giá trị gia tăng và hiệu quả. Tái cơ cấu nông nghiệp hợp lý, chú trọng gắn với xây dựng nông thôn mới theo hướng nâng cao giá trị gia tăng.
Thủ tướng đồng ý bổ sung khu kinh tế Đông Nam Quảng Trị vào nhóm khu kinh tế biển được hỗ trợ bằng vốn ngân sách nhà nước.
Thủ tướng đề nghị các bộ ngành trung ương tiếp tục quan tâm, hỗ trợ tỉnh Quảng Trị để tạo thêm nguồn lực cho tỉnh xây dựng đồng bộ cơ sở hạ tầng nhằm thu hút đầu tư.